Ngày hôm nay 17 tháng 5, tại hội trường mùng 2 tháng 9, thành phố Pleiku.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai đã long trọng tổ chức hội nghị gặp mặt biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong 3 năm thực hiện kết luận số 01 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Qua 3 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị, toàn tỉnh Gia Lai đã có hơn 900 cá nhân và tập thể có thành tích.
Đã được cấp ủy chính quyền, đoàn thể các cấp biểu dương khen thưởng.
Trong đó có 2 tập thể và 4 cá nhân được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Hai tập thể và 4 cá nhân được Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen.
Và 21 tập thể, 29 cá nhân được Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Những kết quả đạt được đã góp phần quan trọng trong việc thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của tỉnh Gia Lai.
Đến nay, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã đi vào nề nếp.
Trở thành công việc thường xuyên của mỗi tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị và mỗi cán bộ đảng viên.
Được đông đảo hội viên, đoàn viên và quần chúng nhân dân tham gia hưởng ứng.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng trên các mặt chính trị tư tưởng.
Góp phần ngăn chặn đẩy lùi những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức và lối sống.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Lịch sử Quân sự chủ trì phối hợp với Binh đoàn 12 và Hội truyền thống Đường Trường Sơn.
Đường Hồ Chí Minh, Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Vai trò của bộ đội Trường Sơn trong các chiến dịch của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước từ năm 1971 đến năm 1975.
Lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam nhấn mạnh, 16 năm thực hiện nhiệm vụ mở đường.
Vận tải chiến đấu, làm nhiệm vụ quốc tế trong điều kiện địa hình phức tạp, thời tiết khí hậu khắc nghiệt.
Trong khi đó, quân địch sử dụng các loại vũ khí, trang bị hiện đại tối tân để phát hiện, đánh phá, ngăn chặn.
Bộ đội Trường Sơn đã vượt lên mọi hy sinh gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của tuyến chi viện chiến lược.
Cho cách mạng miền Nam, hoàn thành vai trò của một chiến trường tổng hợp, là căn cứ chiến lược vững chắc của ba nước Đông Dương.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam.
Phối hợp tổ chức lễ kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, đường Trường Sơn, huyền thoại.
Tại khu tượng đài thanh niên xung phong chống Mỹ thuộc thị trấn Phong Nha, huyện Bố Trạch.
Chương trình đã ôn lại kỷ niệm và tôn vinh công lao to lớn của bộ đội Trường Sơn anh hùng.
Qua đó giáo dục tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, cổ vũ động viên các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ, cán bộ, chiến sĩ học tập và noi theo, góp phần thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ xây dựng, phát triển và bảo vệ đất nước.
Tại chương trình, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã trao tặng kỷ niệm chương Thanh niên xung phong.
Cho gần 200 đại biểu là cựu thanh niên xung phong nhằm ghi nhận những đóng góp quan trọng và ý nghĩa.
Trong các giai đoạn kháng chiến, xây dựng phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, ban tổ chức và các đơn vị tài trợ đã trao tặng tỉnh đoàn Quảng Bình dự án mô hình hỗ trợ giảm nghèo.
Từ nuôi bò, hỗ trợ nguồn vốn vay giải quyết việc và trao tặng các công trình thanh niên.
Chương trình an sinh xã hội trị giá hơn.